Thông tin mới nhất về cơn bão gần bờ, cơn bão số 4.
Hồi 4 giờ sáng nay ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 112,3 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km. Đến 4 giờ sáng mai ngày 16 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía nam bán đảo Lôi Châu Trung Quốc, cách Hải Phòng khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất của vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới tiếp tục đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Do ảnh hưởng của bão số 4, từ ngày hôm nay 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8.
Trên phạm vi từ khu vực phía Nam đồng bằng Bắc Bộ.
Cho đến các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Sẽ có mưa lớn, nguy cơ rất cao.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình.
Trong vòng 2 đến 3 ngày tới.
Do ảnh hưởng của bão số 4 sẽ khiến các vùng hạ lưu sông Hồng.
Như sông Đáy, sông Hạ Long, sông Bôi.
Xảy ra lũ với mực nước từ báo động 2 đến báo động 3.
Đặc biệt khu vực Chương Mỹ, Hà Nội.
Đã xảy ra ngập lụt kéo dài trong trung tuần tháng 7.
Sẽ tái diễn tình trạng này.
Mức đỉnh lũ trên sông Bùi sẽ xấp xỉ mức trung tuần tháng 7.
Hiện tượng ngập lụt tại các vùng trũng thấp.
Tại vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Đặc biệt tại Chương Mỹ sẽ vẫn tương đối nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, hiện mực nước tại hầu hết các hệ thống.
Thuộc hệ thống sông Cửu Long.
Cũng đều trên mức báo động 1.
Trước tình hình bão số 4 có khả năng đổ bộ.
Gây mưa cho các khu vực thuộc các nước Lào, Campuchia.
Nên mực nước lũ tại khu vực này.
Có thể còn lên cao hơn so với dự báo.
Do vậy, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Khuyến cáo chính quyền và người dân khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cần theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Về tình hình mưa lũ trên khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Để có phương án ứng phó kịp thời.
Để chủ động ứng phó với các tình huống của bão số 4.
Có nhiều khả năng tiến vào đất liền của nước ta.
Chiều ngày hôm qua, Văn phòng Bộ Công an đã có công điện.
Gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Công an các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát Giao thông.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo đó, yêu cầu các đơn vị địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ do ảnh hưởng của bão.
Để chủ động ứng phó, triển khai hiệu quả phương án ứng phó thiên tai.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trụ sở cơ quan, doanh trại.
Trại tạm giam, nhà tạm giữ, trường giáo dưỡng.
Các mục tiêu kinh tế, chính trị trọng điểm.
Do lực lượng công an canh gác bảo vệ.
Chủ động triển khai phương án bảo vệ an toàn hồ sơ, tài liệu, phương tiện.
Trang thiết bị làm việc, cột thu phát sóng của công an các đơn vị địa phương.
Để tránh thiệt hại do bão, mưa, lũ gây ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện phối hợp cùng cơ quan chức năng tại địa bàn.
Triển khai phương án sơ tán nhân dân.
Tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát giao thông.
Tại các khu vực ngầm, đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người vào phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Đối với công an các tỉnh thành phố ven biển khu vực Bắc Trung Bộ.
Thì phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức đảm bảo an toàn.
Cho người và phương tiện tại nơi neo đậu, tránh trú của tàu thuyền.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện tham gia ứng cứu khi có yêu cầu.